Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đưa tin, vào 10 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông thảm khốc đã xảy ra tại khu vực cuối đèo Prenn, quốc lộ 20, đoạn qua thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vụ tai nạn đã khiến 7 người thiệt mạng và 5 người bị thương, trong đó có một người đang trong tình trạng nguy kịch.
Theo thông tin mới nhất mà chúng tôi mới nhận được, nguyên nhân của vụ tai nạn là do một xe khách mất phanh đã tông vào một công nhân làm đường rồi tiếp tục tông vào xe khách đang lưu thông ngược chiều.
Thời điểm trên, xe du lịch biển kiểm soát 60B 02968 của công ty du lịch Lê Mỹ đang chở du khách đến tham quan tại thác Pren.
Khi đang xuống gần hết chân đèo Pren thì mất phanh, tông vào một công nhân làm đường gây tử vong, rồi tiếp tục tông vào hông xe 32 chỗ của nhà xe Thanh Lịch biển kiểm soát.
B 00725 đi ngược chiều và lật trên đèo. Vụ tai nạn khiến 7 người tử vong. 7 nạn nhân được xác định là đã tử vong gồm.
Phạm Nguyễn Truy Phong sinh năm 1994.
Phan Trọng Tâm sinh năm 1995.
Hoàng Lê Linh Nhi sinh năm 2003.
Lê Uyên Quỳnh sinh năm 1979. 5.
năm nguyễn thị ngọc dung sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
sáu nguyễn thị thanh huệ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
bảy lê thị thanh liên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy

Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng chức năng tỉnh Lâm Đồng đã có mặt tại hiện trường, thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả, đưa người tử nạn và bị thương ra khỏi xe, chuyển đi cấp cứu tại Bệnh viện tỉnh Lâm Đồng và Bệnh viện Hoàn Mỹ.
Có 15 nạn nhân vụ tai nạn đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng. Trong đó, một bệnh nhân trong tình trạng nguy kịch là Trần Ngọc Quang, quê Đồng Nai, là tài xế xe 60B02968 bị chấn thương sọ não, hiện đang được cấp cứu tại khoa hồi sức tích cực chống độc của bệnh viện.
Ngoài nạn nhân được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng, 15 người khác cũng được chuyển đến Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Lạt để điều trị sau vụ tai nạn. Hầu hết các bệnh nhân chỉ bị xây xát, chấn thương nhẹ, không nguy hiểm đến tính mạng.
Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cùng các sở ngành của địa phương đã có mặt trực tiếp chỉ đạo công tác cứu nạn cứu hộ, nắm tình hình vụ tai nạn.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh cho biết, tỉnh Lâm Đồng, Ban An toàn Giao thông tỉnh và thành phố Đà Lạt hỗ trợ trường hợp tử vong 10 triệu đồng một người và những nạn nhân đang điều trị 3 triệu đồng một người, đồng thời hỗ trợ xe đưa thi thể các nạn nhân về quê, người bị thương cũng sẽ được bố trí đưa về.
Trước mắt, các hành khách sẽ được lo chỗ ăn nghỉ để hồi phục sức khỏe và tinh thần.
Đến 12 giờ 30 phút cùng ngày, hiện trường vụ tai nạn thảm khốc ở đèo Prenn vẫn đang được phong tỏa, phục vụ công tác cứu hộ cứu nạn, di rời hai xe tai nạn ra khỏi khu vực và tiến hành xử lý hiện trường.
Đến 13 giờ 50, đèo Pren đã được thông xe.
Chiều tối nay, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đã đến Lâm Đồng để thăm hỏi người bị nạn và làm việc với lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng về các biện pháp giải quyết hậu quả vụ tai nạn và đảm bảo an toàn giao thông.
Ngay sau khi nắm được thông tin về vụ tai nạn trên, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình đã có công điện về việc khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Lâm Đồng.
Gửi Bộ Giao thông Vận tải, Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Lâm Đồng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Bình Thuận.
Công điện cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình đã gửi lời chia buồn gia đình các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn, đồng thời chỉ đạo khẩn trương khắc phục hậu quả vụ tai nạn để hạn chế thiệt hại về người ở mức thấp nhất.